Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu kết hợp với gió đông mang ẩm thổi từ biển vào đất liền.
Nên tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa nhỏ xuất hiện cùng với sương mù.
Tập trung vào lúc sáng sớm, đến trưa chiều thì trời giảm mây hửng nắng, mức nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng.
Là từ 16 đến 27 độ, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chỉ có mưa nhỏ lác đác vài nơi và có sương mù vào lúc sáng sớm.
Trong ngày thì đôi lúc có nắng với mức nhiệt trưa chiều ở mức là 25 hai mươi 28 độ, có nơi cao hơn.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân tại khu vực Bắc Bộ.
Đối với khu vực miền Trung, do chịu ảnh hưởng của đới gió đông đến đông nam ẩm.
Nên trong thời kỳ 3 ngày tới, ở tại các tỉnh Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thì cũng sẽ xuất hiện sương mù nhẹ giải rác và mưa cục bộ vài nơi.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, nhiệt độ có xu hướng là tăng dần.
Và giao động ngày đêm ở mức là 17 hai mươi 29 độ.
Trời chỉ còn rét nhẹ về đêm và sáng.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới cũng có xu hướng là tăng nhẹ.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Riêng tại các tỉnh thuộc khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận thì có nơi còn cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, nhìn chung thời tiết ít có sự thay đổi.
Tại đây phổ biến là ít mưa và ngày thì trời còn nắng nhiều.
Có chăng thì mưa rông chỉ xuất hiện cục bộ vào khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Nhiệt độ tại khu vực này là từ 17 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông của Nam Bộ thì có nắng nóng cục bộ với mức nhiệt là trên.